Gần đây trên địa bàn huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra nhiều vụ cướp tài sản mà nạn nhân là những người đi chợ vào sáng sớm. Các đối tượng đã lợi dụng thời điểm vắng người qua lại để dễ dàng ra tay gây án. Trước tình hình trên, Công an huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh đã vào cuộc điều.

Ba người đi trên xe máy cầm gậy đi, thấy người đi chợ đêm thì dùng gậy đe dọa để cướp tài sản. Lợi dụng lúc vắng người qua lại, chỉ trong rạng sáng ngày 29 tháng 5, các đối tượng đã dùng vũ lực và đe dọa dùng vũ lực để cướp tiền và một số tài sản khác của hai người dân đi bán cá trên địa bàn huyện Quế Võ.
Ngoài ra, bọn chúng còn gây ra hai vụ việc tương tự trên địa bàn huyện Thuận Thành.
Do tài sản bị chiếm đoạt có giá trị không lớn nên có bị hại không trình báo hoặc trình báo không kịp thời.
Hơn nữa, các đối tượng gây án trong đêm tối và trên những quãng đường vắng đã gây nhiều khó khăn cho việc điều tra truy xét của các đơn vị chức năng.
Khi thực hiện tội phạm thì là cái.
Địa điểm xảy ra thì báo cáo đồng chí là trên bờ đê, vắng người, không có người qua lại, và thời gian thì xảy ra vào đêm tối, bị hại thì không nhận dạng được đối tượng.
Thứ ba là về cái tài sản bị cướp thì chủ yếu cái số tài sản đó là tiền, nên là khó khăn trong quá trình truy tìm cái vật chứng.
Theo lực lượng công an, để đấu tranh với loại tội phạm này, trước hết người dân phải nâng cao ý thức tự phòng ngừa.
Khi có việc cần phải đi trong đêm vắng nên có người đi cùng xe.
Hoặc tổ chức thành từng nhóm cùng đi.
Nếu không may bị chiếm đoạt tài sản, cần nhanh chóng trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để kịp thời ngăn chặn, truy bắt các đối tượng, tránh để bọn chúng tiếp tục thực hiện hành vi phạm tội.